với tổng số tiền cho vai mới ba trăm linh sáu tỷ đồng cho ba tám trăm hai mươi năm lượt khách hàng

nhiều tiểu thương bày bám một loại bột có thể biến những miếng thịt ôi thiêu
để vài ngày trở nên tươi màu và hết sạch mùi hôi
rồi trên mạng cũng ra bán tràn lan các loại bột tương tự

Và như vậy, rất nhiều thực phẩm bẩn bằng cách này đã xuất hiện trên bàn ăn của rất nhiều gia đình.
Sau đây là tìm hiểu của phóng viên truyền hình nhân dân.
Màu trắng tinh, cánh nhỏ hơn đường kính, nhưng không phải là đường hay mì chính.
Đây là loại bột mà một số tiểu thương và người bán hàng ăn truyền tay nhau trong thời gian vừa qua.
Với một tác dụng kỳ diệu biến thịt ôi thành thịt tươi.
Theo những lời quảng bá, chúng tôi đã tiếp cận một số tiểu thương ở chợ Hôm.
Và những người bán loại bột này khẳng định.
Đây là loại bột do tư nhân sản xuất, chỉ bán cho những người biết dùng.
Cũng theo người bán hàng, loại bột này có tên gọi là sampet.
Không nhãn mát, không bao bì, không hướng dẫn sử dụng cụ thể.
Điều đó có nghĩa là việc tẩm ướp bao nhiêu gam bột này vào thịt lợn tùy thuộc vào cảm tính của mỗi người.
và với giá chỉ khoảng tám mươi đồng mỗi kg người bán cho biết một túi nhỏ chất này có thể tẩm ướp
Theo như thế.
Và với giá chỉ khoảng 80 đồng mỗi kg, người bán cho biết một túi nhỏ chất này có thể tẩm ướp cho hàng.
Để kiểm chứng cho những gì người bán nói, chúng tôi đã mua về một ít bột sampet để thử nghiệm với miếng thịt để qua một ngày một đêm, đã bốc mùi hôi thối.
Kết quả là chỉ sau 5 phút ngâm thịt trong dung dịch chứa chất này, thịt đã mất mùi hôi và hồng tươi trở lại.
Theo tìm hiểu trên internet, bột sampet chính là muối kali nitrat, một loại hóa chất chuyên dùng làm phân bón và thuốc nổ.
Nhưng chỉ cần gõ cụm từ bán kali nitrat và sau giây lát đã có ngay hơn 60.000 kết quả.
Với những lời quảng cáo giá tốt nhất Việt Nam.
Rõ ràng với việc loại hóa chất này được bán tràn lan trên mạng cũng như ngoài chợ.
Không khó để người kinh doanh thịt lợn mua và sử dụng để biến thịt ôi thiêu thành thịt tươi.
Thưa quý vị và các bạn, để tìm hiểu rõ hơn về loại hóa chất này, mức độ độc hại của nó cũng như cách phòng tránh mua phải loại thịt ôi thiêu.
Đã được tẩm ướp để giả dạng thịt tươi.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi với Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Duy Thịnh.
Viện trưởng Viện Công nghệ Sinh học Thực phẩm, Đại học Bách khoa Hà Nội. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Lời đầu tiên xin cảm ơn ông đã dành thời gian trao đổi với truyền hình nhân dân.
Thưa ông, thời gian gần đây nhiều tiểu thương đã sử dụng chất kali nitrat hay còn gọi là sunfate để tẩm vào thịt lợn ôi thiu.
Khiến cho miếng thịt mất mùi hôi và hồng trở lại, sau đó thịt lại đem đi bán.
Vậy thì xin hỏi ông, đặc tính của kali nitrat là gì và loại hóa chất này có thực sự biến thịt ôi thành thịt tươi hay không? Thực ra.
Thì cái này tức là cái lịch sử của dùng cái kali nitrat này ấy, là nó xuất phát từ châu Âu. Tức là chữ chữ salpêtre chính là cái tiếng Pháp mà nó đưa sang đây gọi là salpêtre, là một cái bột trắng này và để người ta dùng bảo quản thịt. Thế thì vì sao người ta dùng cái salpêtre này? Đây là một chất đứng về mặt an toàn thực phẩm, nó là một chất độc. Nhưng người ta lại vẫn cho vào thực phẩm, thế giới vẫn cho vào thực phẩm. Thì vì sao lại như vậy? Thì trong quá trình mà bảo quản và chế biến thịt ấy, thì cái người ta xuất có một cái nghiên cứu, người ta thấy có một điều tức là nó có.

vậy thì xin hỏi ông đặc tính của calinitrat là gì và loại hóa chất này có thực sự biến thịt ôi thành thịt tươi hay không